Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện lượng lớn hàng hóa phục vụ hút shisha.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ tại một ngôi nhà ở quận Thanh Khê.
Khoảng 11 giờ 45 phút, qua kiểm tra căn nhà số 29 đường Phần Lăng 12.
Công an quận Thanh Khê phát hiện lô hàng lớn với hàng trăm dụng cụ hút shisha.
Cụ thể, có 77 bộ dây hút shisha, 71 bình đựng các loại, 1.330 hộp thuốc.
Cùng hàng trăm dụng cụ sử dụng shisha khác.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ nên đơn vị đã tiến hành lập biên bản.
Niêm phong tạm giữ lô hàng để tiếp tục kiểm tra xử lý.